Thực hiện nghị quyết số 42 của Chính phủ về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch Covid-19.
Quyết định số 15 của Thủ tướng Chính phủ quy định về việc thực hiện các chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch Covid-19.
Các tỉnh thành trên phạm vi cả nước đang khẩn trương xác minh và chi trả cho các đối tượng thuộc diện được thụ hưởng.
Và chính quyền cảm ơn rất nhiều. Theo số liệu của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, tổng cộng có 414.992 người được hưởng trợ cấp trong đợt này.
Với tổng kinh phí là 505,607 tỷ đồng. Trong đó, người có công với cách mạng là 77.116 người.
Kinh phí hỗ trợ là 115,674 tỷ đồng. Đối tượng bảo trợ xã hội đang hưởng trợ cấp xã hội hàng tháng.
Là 182.105 người, kinh phí hỗ trợ là 273,157 tỷ đồng.
Nhân khẩu thuộc hộ nghèo theo chuẩn nghèo của thành phố Hà Nội là 26.789 người.
Kinh phí hỗ trợ là 20,091 tỷ đồng. Nhân khẩu thuộc hộ cận nghèo theo chuẩn nghèo của thành phố Hà Nội.
Là 128.912 người, kinh phí hỗ trợ là 96,684 tỷ đồng.
Theo tính toán sơ bộ, Hà Nội có khoảng 22.000 người thuộc nhóm đối tượng lao động tự do.
Mất việc kê khai nhận hỗ trợ. Hiện thành phố đang tiếp tục tiến hành kiểm tra.
Rà soát, chi trả đúng đối tượng được hưởng.
Chúng tôi cũng đã tổng hợp tất cả những kiến nghị về những cái khó khăn vướng mắc của cơ sở.
Về các cái nhóm vấn đề khó khăn vướng mắc, từ đó chúng tôi cũng đã xin ý kiến của Bộ Lao động Thương.
Binh và Xã hội để giải đáp những cái khó khăn vướng mắc này. Trên cơ sở đó chúng tôi đã tổng hợp lại.
Và ban hành văn bản hướng dẫn chi tiết cụ thể những cái kiến nghị đề xuất khó khăn vướng mắc của cơ sở.
Và từ đó cơ sở có những cái căn cứ để áp dụng trong cái việc là tiêu chí điều kiện để xét duyệt đảm bảo đúng đối.
Tượng, không bỏ sót đối tượng, đồng thời cũng không để những cái đối tượng khác lợi dụng trục lợi chính sách.
Trong các nhóm đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 được nhận hỗ trợ, hiện thành phố Hà Nội.
Đã cơ bản chi trả xong cho các đối tượng là người có công với cách mạng, các hộ nghèo, cận nghèo.
Người được bảo trợ xã hội. Những đối tượng còn lại trong đó có người lao động tự do đang được các.
Quận huyện triển khai chi trả. Tại buổi làm việc với thành phố Hà Nội về tháo gỡ vướng mắc cũng như.
Rà soát việc chi trả gói hỗ trợ an sinh. Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung yêu.
Cầu thành phố tăng cường sự giám sát của mặt trận, công khai minh bạch, tránh để chính sách bị trục lợi.
Việc chi trả rồi là hỗ trợ cho người dân và những người bị ảnh hưởng sâu về.
Đại dịch Covid đã được tiến hành một cách công khai, minh bạch và đã đến người.
Trong cái phiên họp tháng 5 vừa giờ thì chính phủ đã nghe các cơ quan báo cáo về kết quả này.
Đồng thời thì Chính phủ tiếp tục khẳng định trong nghị quyết yêu cầu các địa phương, các bộ ngành.
Phải tiếp tục đẩy nhanh cái việc hỗ trợ cho người dân.
Đặc biệt là quan tâm đến đối tượng là các đối tượng.
Lao động tự do. Thứ hai là những cái hộ kinh doanh mà bị ảnh hưởng sâu. Đồng.
Thời là tập trung hỗ trợ các doanh nghiệp để doanh nghiệp có thể tiếp cận được cái vốn để trả.
Lương cũng như là phát triển ổn định cái công ăn việc làm cho người lao động. Với thực tế nhiều.
Địa phương hiện đang gặp khó khăn trong rà soát, kê khai và thực hiện các thủ tục để chi trả cho.
Đối tượng lao động tự do, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có những chỉ đạo kịp thời.
Tạo điều kiện cho tất cả những người lao động tự do đang ở địa bàn cư trú được tiếp cận.
Chúng ta thấy rằng là cái cách làm như quận Hà Đông hôm nay tôi cho là rất là tốt. Nó không trùng chính.
Sách và không trùng đối tượng. Cách tiếp cận chủ yếu là thế này thôi. Mình cứ phải công khai.
Minh bạch, đi đến từng nhà, ra từng ngõ, đến từng đối tượng, sau đó trên cơ sở ý kiến của.
Trình đối tượng đó chúng ta công khai minh bạch. Hiện, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Yêu cầu Hà Nội tiếp tục rà soát, giải quyết vướng mắc để hỗ trợ những nhóm đối tượng còn lại như.
Người lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc nhưng không đủ điều kiện hưởng.
trợ cấp thất nghiệp người sử dụng lao động vay vốn để trả lương ngừng việc đối với người